Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tổ chức hội nghị trực tuyến cung cấp thông tin định kỳ về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Tại hội nghị này, nhiều thông tin liên quan đến quy định về mức đóng bảo hiểm xã hội từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 có hay không sẽ dựa trên tổng thu nhập đã được thông tin làm rõ.
Theo đó, thông tin từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, đóng bảo hiểm xã hội dựa trên tổng thu nhập là chưa chính xác.
Theo ông Trần Hải Nam, Phó Vụ trưởng Vụ Bảo hiểm xã hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Chỉ những nhóm phụ cấp lương xác định được cùng mức lương, có tính thường xuyên và ổn định sẽ được tính đóng bảo hiểm xã hội.
Còn những khoản phụ cấp lương gắn với kết quả làm việc của người lao động và có tính biến động sẽ không tính đóng bảo hiểm xã hội.
Cũng tại hội nghị, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết, sau một tháng triển khai việc thay số sổ bảo hiểm xã hội.
Thẻ bảo hiểm y tế bằng mã số bảo hiểm xã hội.
Đã có hơn 400.000 trường hợp được đổi thẻ bảo hiểm y tế, 70% trường hợp có tham gia bảo hiểm xã hội đã được đối chiếu thông tin đầy đủ.
Làm căn cứ để cấp mã bảo hiểm xã hội điện tử.
Tại hội nghị này, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng đã trao số tiền 500 triệu đồng.
Ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung khắc phục thiệt hại sau cơn bão số 10.